Tại Tokyo cũng đã diễn ra một sự kiện quan trọng trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước của Chủ tịch nước Trần Đại Quang tới Nhật Bản.
Hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam với sự tham dự của trên 600 doanh nhân hai nước.
Phát biểu trước doanh nhân hai nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh Việt Nam cam kết tạo môi trường kinh doanh thông thoáng.
Thuận lợi, bình đẳng cho các nhà đầu tư Nhật Bản. Cánh cửa luôn rộng mở chào đón các doanh nghiệp, doanh nhân Nhật Bản tại Việt Nam.
Theo Chủ tịch Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản và Thứ trưởng Bộ Kinh tế Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản.
Việt Nam đang trở thành đối tác kinh tế vô cùng hấp dẫn với các doanh nghiệp Nhật Bản.
Nhật Bản luôn là đối tác hàng đầu của Việt Nam với trên 3.700 dự án, có tổng vốn đầu tư đăng ký đạt trên 50 tỷ đô la.
Chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn đại biểu Việt Nam sẽ mở ra tương lai tốt đẹp.
Đưa sự hợp tác giữa các doanh nghiệp Nhật Bản và Việt Nam phát triển lên tầm cao mới.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho biết.
Hướng tới mục tiêu xây dựng quốc gia công nghiệp theo hướng hiện đại.
Việt Nam đang có nhu cầu rất lớn về phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng, năng lượng hiện đại, đồng bộ, hệ thống giáo dục tiên tiến.
Đây là những lĩnh vực Nhật Bản có thế mạnh, là thời cơ quý báu để các doanh nghiệp.
Doanh nhân Nhật Bản nắm bắt để mở rộng hợp tác, đầu tư tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là luôn coi trọng quan hệ hợp tác với Nhật Bản.
Dựa trên sự chia sẻ những lợi ích địa chính trị kinh tế chiến lược, quan hệ hữu nghị tin cậy đã được vun đắp trong suốt 45 năm qua.
Trong thời gian tới, Việt Nam mong muốn thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại đầu tư giữa hai nước.
Luôn coi cộng đồng doanh nghiệp doanh nhân Nhật Bản là đối tác chiến lược hàng đầu trong tiến trình tái cấu trúc nền kinh tế.
Đổi mới sáng tạo, phát triển kinh tế tri thức, nâng cao chất lượng tăng trưởng và năng lực cạnh tranh quốc gia.
Cũng tại hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chứng kiến lễ trao ba giấy chứng nhận đầu tư.
Và 14 biên bản ghi nhớ về các dự án hợp tác giữa doanh nghiệp địa phương hai nước.
Chứng kiến lễ công bố mở đường bay thẳng Hà Nội Osaka của hãng hàng không Vietjet Air sẽ được khai thác khứ hồi hàng ngày kể từ ngày 8 tháng 11 năm 2018.